Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã chủ trì lễ đón chính thức công chúa kế vị Thụy Điển Victoria Ingrid Alice Dieseri và phu quân thăm chính thức Việt Nam.
Chuyến thăm của công chúa Thụy Điển đến Việt Nam diễn ra trong bối cảnh hai nước đang kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Quan hệ hợp tác Việt Nam Thụy Điển trên tất cả các lĩnh vực ngày càng phát triển.
Ngay sau lễ đón, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và công chúa kế vị Thụy Điển Victoria Ingrid Alice Dieseri.
Đã tiến hành hội đàm. Thụy Điển là nước phương Tây đầu tiên công nhận và thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam.
Ngày 11 tháng 1 năm 1969, Thụy Điển đã viện trợ hơn 4 tỷ đô la Mỹ tính theo thời giá hiện tại cho Việt Nam trong suốt 46 năm qua.
Thương mại hai chiều giữa hai nước đạt hơn 1 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, một số tập đoàn lớn nhất và thành công nhất của Thụy Điển.
Như Ericsson, S&M, IKEA, Tetra Pak và.
thụy điển là nước phương tây đầu tiên công nhận và thiết lập quan hệ ngoại giao với việt nam trong suốt bốn mươi sáu năm qua